Thưa quý vị, sát hại một nghệ nhân cồng chiêng nổi tiếng ở Đắk Lắk, bị cáo Đỗ Quang Mạnh đã bị tuyên phạt tù chung thân.
Phiên tòa xét xử diễn ra vào sáng nay tại Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã nhận được sự quan tâm lớn của dư luận.
Theo cáo trạng vào khoảng 12 h 45 phút ngày 7 tháng 10 năm 2022, do xảy ra va chạm giao thông nên Đỗ Quang Mạnh và ông Y Thim đã cãi vã rồi ẩu đả lẫn nhau.
Lúc này, Mạnh dùng con dao mang sẵn trong người đâm liên tiếp ba nhát vào người ông Y Thim.
Gây án xong Mạnh bỏ trốn. Đến 18 h 30 phút cùng ngày, Mạnh bị lực lượng công an bắt giữ tại phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột.
Riêng ông Y Thim sau đó được người dân đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong.
Tại thời điểm gây án, Mạnh vừa ra tù được 3 ngày về tội cố ý gây thương tích.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Đỗ Quang Mạnh tù chung thân về tội giết người.